Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thái Nguyên CDC Thái Nguyên cho biết, cập nhật đến 18 h ngày 29 tháng 11.
Địa phương này tiếp tục ghi nhận thêm 39 bệnh nhân covid mười chín. Cơ quan y tế cũng lập danh sách 470.
Người là F1 để lấy mẫu xét nghiệm và cách ly tập trung. Đáng lưu ý, số lượng F0 tại ổ dịch.
Công ty New One Vina vẫn tiếp tục tăng mạnh với 21 công nhân, người lao động có xét nghiệm dương.
Tính với SARS-CoV-2. Trong ngày, Thái Nguyên ghi nhận một ca nhiễm chưa rõ nguồn lây, 5 ca nhiễm.
Phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc cộng đồng và số còn lại là những trường hợp F1 chuyển thành F.
Cũng theo CDC Thái Nguyên, công ty New One Vina đang là ổ dịch COVID-19 lớn và phức tạp nhất.
Tại Thái Nguyên, từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 11, doanh nghiệp này có 152 công nhân.
Người lao động nhiễm covid mười chín. Khoảng 900 công nhân lao động của công ty đã bị phong tỏa.
Cách ly tại chỗ để lấy mẫu xét nghiệm.
Tách các F0 đưa đến khu điều trị. Trong ngày 28 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thái Nguyên đã kích hoạt thêm hai bệnh viện điều trị bệnh nhân covid mười chín với 800 giường bệnh.
Sở Y tế tỉnh Thái Nguyên được yêu cầu chuẩn bị sẵn sàng phương tiện, nhân lực đưa vào vận hành.
Bệnh viện cấp cứu bệnh nhân COVID-19 có triệu chứng nặng. Cũng theo một cán bộ y tế tại CDC Thái.
Nguyên, điểm đặc thù của ổ dịch tại công ty New One Vina là các công nhân lưu trú ở nhiều xóm trọ.
Địa phương khác nhau. Trước khi phát hiện là ổ dịch covid 19, các công nhân này có lịch sử di.
Chuyển khá phức tạp, nguy cơ lây nhiễm cộng đồng cao. Để khoanh vùng dập dịch, khoảng 900 công.
Nhân người lao động ở doanh nghiệp này đã được cách ly, phong tỏa trong nhiều ngày qua để phục.
Vụ lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín, tách các f đưa đến các khu điều trị. Trước diễn biến phức tạp.
Tại ổ dịch này, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên cho phép thành phố Sông Công, huyện Phú Bình được thí.
Cách ly F1 tại nhà hoặc nơi cư trú. Lực lượng công an, chính quyền, cơ quan y tế địa phương chịu.
Trách nhiệm giám sát đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19. Chiều ngày 29 tháng 11, Thường trực.
Thành ủy Hà Nội đã họp về công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Theo báo cáo của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, hiện nay dịch bệnh trên.
Địa bàn đang được kiểm soát, tuy nhiên có nguy cơ bùng phát và có thể xuất hiện nhiều các ca mắc.
Bệnh mới do mầm bệnh tồn tại ngoài cộng đồng, còn những ca bệnh chưa được phát hiện. Ngoài ra.
Dịch xâm nhập từ bên ngoài, tỉnh, thành phố có dịch do người nhập cảnh, do tâm lý chủ quan.
Số liệu thống kê cho thấy từ ngày 21 đến ngày 29 tháng 11, Hà Nội đã ghi nhận 2.267 bệnh nhân.
Trong đó đã tiêm hai mũi là 1 402 trường hợp, chiếm 61,8%. 213 trường hợp đã tiêm một mũi, chiếm 9,4%.
Trung bình mỗi ngày ghi nhận
84 ca.
Tăng so với tuần từ ngày 14 đến ngày 20 tháng 11, trung bình chỉ có 226 ca một ngày.
Đáng chú ý, tỷ lệ F1 chuyển thành F có xu hướng tăng nhanh. Cụ thể, giai đoạn từ ngày 11 tháng 10.
Đến ngày 29 tháng 11, toàn thành phố ghi nhận thêm 22.621 trường hợp F1, trong đó có 3.371 trường hợp.
F1 chuyển thành F. Như vậy, tỷ lệ F1 chuyển thành F giai đoạn này là 14,9, cao hơn trước đó.
Tính đến ngày 29 tháng 11, bốn huyện đã thu dung.
Điều trị f không triệu chứng và triệu chứng nhẹ bao gồm Hoài Đức 39 ca, Sóc Sơn 8 ca, Mỹ Đức 7 ca.
Và Thanh Trì 2 ca. Từ ngày 1 tháng 12, tất cả các địa phương còn lại thực hiện thu dung điều trị f không.
Triệu chứng, triệu chứng nhẹ tại cơ sở. Thành phố chỉ điều tiết F tại 4 quận Hoàn Kiếm, Ba Đình.
Đống Đa và Hai Bà Trưng. Các quận, huyện, thị xã đã thực hiện khảo sát và lập danh sách các hộ.
Dân đủ điều kiện cách ly F1 tại nhà. Theo đó, đã rà soát được 1,99 triệu hộ dân tại 26 quận.
Huyện với 778.781 hộ đủ điều kiện cách ly F1 tại nhà. Thành phố đang cách ly tại nhà 5.585 người.
Tiếp xúc gần F1. Sau khi nghe báo cáo, Thường trực Thành ủy kết luận, ngoài việc vẫn tiếp tục điều.
Trị f tại phường xã tiến tới thí điểm điều trị f thể nhẹ và không triệu chứng tại nhà khi đảm.
Bảo đáp ứng các yêu cầu của ngành y tế, chuẩn bị sẵn sàng các phương án theo dõi, phân luồng, cơ số.
Thuốc điều trị để hạn chế tối đa bệnh nhân phải chuyển tầng điều trị, thường xuyên cập nhật trên phần mềm theo dõi.
Quản lý f của thành phố, đồng thời cho học sinh cấp 3 đi học trực tiếp từ ngày 6 tháng 12 và.
Tiếp tục nghiên cứu cho học sinh cấp 2 đến trường sau khi hoàn thành việc tiêm phủ cho học sinh theo.
Kế hoạch nghiên cứu có phương án tầm soát y tế phù hợp để đảm bảo an toàn cho học sinh khi quay.
Trở lại trường. Biến thể mới Omicron chính thức được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt tên theo bảng.
Chữ cái Hy Lạp hôm ngày 16 tháng 11 theo giờ Việt Nam. Ban đầu, nó được gọi là B.

lần đầu được phát hiện qua thu thập mẫu xét nghiệm tại Nam Phi vào ngày 9 tháng 11.
Được báo cáo lần đầu cho WHO từ Nam Phi vào ngày 24 tháng 11. WHO cũng đã phân loại biến thể này là.
Biến thể đáng lo ngại, đồng thời yêu cầu các quốc gia tăng cường giám sát và giải trình tự gen.
Virus biến thể mới này. Theo hãng tin CNN Mỹ, một số nhà khoa học cho rằng biến thể Omicron có thể.
Đã xuất hiện ở vùng nam sa mạc Sahara ở châu Phi, vốn có tỷ lệ tiêm chủng vaccine ngừa COVID thấp.
Bản thông báo của Bộ Y tế Việt Nam ngày 28 tháng 11 cho hay, theo các nhà khoa học, biến thể Omicron.
Có tới 32 đột biến ở protein gai, thành phần giúp virus bám vào tế bào cơ thể, là biến thể có nhiều.
Đột biến nhất của virus SARS-CoV-2. Biến thể này được dự báo có thể lây lan nhanh hơn, nguy cơ tái nhiễm.
Cao hơn các biến chủng khác. Theo đó, Omicron có thể lây lan nhanh hơn 500% biến chủng Delta.
Theo thông báo của Bộ Y tế, Omicron còn chứa hàng loạt đột biến như K417N, N501Y, N440K, G446.
S, trong đó đột biến K471N từng xuất hiện ở biến thể.
Delta. Đến nay, Omicron được coi là biến thể tồi tệ nhất trong đại dịch vì lượng đột biến khổng lồ và tính ưu việt của các đột biến đó.
Tiến sĩ Susan Hopkins, cố vấn y tế chính của Cơ quan An ninh Y tế Anh cho biết, số sinh sản hiệu quả R của biến thể Omicron.
Được phát hiện lần đầu tiên ở tỉnh Gauteng của Nam Phi là hai mức độ lây truyền chưa từng được ghi nhận kể từ khi đại dịch bắt đầu bùng nổ.
Với con số lây truyền lớn nhất hơn một, dịch bệnh sẽ phát triển theo cấp số nhân.
Các nhà khoa học mô tả Omicron là biến thể tồi tệ nhất kể từ khi bắt đầu bùng phát đại dịch.
Ngày 28 tháng 11, WHO cho biết vẫn chưa rõ biến thể mới Omicron có thể dễ lây truyền hơn so với các biến thể khác hay không.
Hoặc biến thể mới này có khiến bệnh nặng hơn hay không.
Tuyên bố của WHO nêu rõ, dữ liệu sơ bộ cho thấy tỷ lệ số ca nhập viện ở Nam Phi gia tăng.
Nhưng điều này không có nghĩa là do số người nhiễm bệnh tăng, không phải là do nhiễm riêng biến thể Omicron.
Tuy nhiên, WHO nhắc lại rằng bằng chứng sơ bộ cho thấy nguy cơ tái nhiễm biến thể này cao hơn.
Hiện WHO đang làm việc với các chuyên gia để tìm hiểu tác động tiềm tàng của biến thể Omicron.
Đối với các biện pháp ứng phó COVID-19 hiện nay, bao gồm cả tiêm vaccine.
Theo WHO, cần vài ngày đến vài tuần mới biết được mức độ nghiêm trọng của biến thể mới Omicron.
Phát biểu với Telegraph, bác sĩ Angeli Quizzi, Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi cho biết.
Những bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron xuất hiện các triệu chứng rất khác nhưng đều ở thể nhẹ.
Bác sĩ này được cho là người đầu tiên xác định trình tự tồn tại của biến thể Omicron.
Hầu hết bệnh nhân mà bà Kutsi điều trị đều cảm thấy rất mệt mỏi.
Không có bệnh nhân nào trong số này bị mất vị giác hoặc khứu giác.
Triệu chứng của họ rất bất thường, nhưng nhẹ hơn nhiều so với nhiều người mà tôi từng điều trị, bác sĩ Kudzi nói.
Bác sĩ Angeli Quizzi đã tiếp nhận 20 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm dương tính và nhiễm biến thể Omicron.
Hầu hết là nam giới trẻ, một nửa trong số này chưa được tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Bà cho biết bệnh nhân có thể đau cơ và mệt mỏi trong vòng 1-2 ngày hoặc có thể ho nhẹ.
Nữ bác sĩ có 30 năm hành nghề cho biết tất cả bệnh nhân của bà có bé gái mới 6 tuổi đều rất khỏe mạnh.
Nhưng vẫn lo ngại về việc những bệnh nhân lớn tuổi hoặc không được tiêm phòng vaccine.
Có thể bị virus tấn công nghiêm trọng hơn, đặc biệt là người có bệnh lý nền như tiểu đường hoặc tim mạch.
Điều chúng tôi lo ngại là khi hai nhóm này nhiễm biến thể mới, chúng ta có thể chứng kiến nhiều trường hợp mắc bệnh nặng.
Kể từ khi được báo cáo lần đầu ở Nam Phi ngày 24 tháng 11, một số ca nhiễm biến thể mới Omicron khác.
Cũng được phát hiện tại Botswana, Bỉ, Iceland.
Và đặc biệt là khu hành chính Hồng Kông của Trung Quốc, hiện biến thể Omicron đã xuất hiện ở Australia.
Italy, Hà Lan, Pháp, Canada và Đức.
Đại học Pennsylvania của Mỹ đang thử nghiệm một loại kẹo cao su có thể hoạt động như chiếc lưới.
Để bẫy các phần tử virus SARS-CoV-2.
Nghiên cứu cho thấy loại kẹo này có khả năng hạn chế số lượng virus trong nước bọt.
Và giảm lây truyền khi người nhiễm bệnh nói chuyện, thở hoặc ho.
Kẹo chứa các bản sao của.
Protein ACE2 được tìm thấy trên bề mặt tế bào.
Được virus sử dụng để đột nhập vào tế bào và lây nhiễm.
Trong các ống nghiệm có mẫu nước bọt và tăm bông của những người bệnh.
Các phân tử virus tự gắn vào ACE2 trong kẹo cao su.
Kết quả ghi nhận tải lượng virus SARS-CoV-2 trong các mẫu thử đã giảm hơn 95%.
Các nhà khoa học cho biết kẹo cao su có cảm giác mùi vị giống như các loài thông thường.
Có thể bảo quản trong nhiều năm ở nhiệt độ bình thường.
Việc nhai kẹo không làm hỏng các phân tử protein ACE2.
Kẹo cao su vẫn chưa có thể sẵn để sử dụng phổ biến.
Nhưng phát minh trên là một bước đầy hứa hẹn trong việc hạn chế lây lan ở những người nhiễm COVID-19.
Nhóm tác giả cho biết việc sử dụng kẹo cao su có thể giảm lượng virus trong nước bọt.
Sẽ phổ biến thêm lợi ích cho việc tiêm chủng và các biện pháp y tế công cộng.
Như đeo khẩu trang hay giãn cách.
Nếu thử nghiệm thành công, loại kẹo đặc biệt sẽ hữu ích ở những quốc gia chưa có đủ vaccine COVID-19.
Tất nhiên, điều tốt nhất mọi người có thể làm hiện tại để bảo vệ chính mình và những người khác là tiêm chủng đầy đủ.
Theo các nhà nghiên cứu, việc sử dụng kẹo cao su để giảm lượng virus trong nước bọt.
Sẽ làm tăng thêm lợi ích của vaccine và loại kẹo này đặc biệt hữu ích.
Ở những quốc gia chưa có nguồn vaccine có sẵn và giá rẻ.